Chi cục Kiểm lâm tỉnh Cà Mau cho biết là tính đến thời điểm hiện tại, lâm phần rừng tràm và rừng các cụm đảo trên địa bàn tỉnh hơn 43.500 ha thì đã có hơn 37.600 ha báo cháy cấp 5, cấp cao nhất trong thang cảnh báo cháy rừng, có nghĩa là chiếm trên 86,4% tổng diện tích rừng ngập ngọt của tỉnh. Theo dự báo của cơ quan chức năng tỉnh Cà Mau, với cường độ nắng hạn gay gắt như hiện nay thì trong tuần tới đây, toàn bộ diện tích rừng báo cháy cấp 4 còn lại sẽ chuyển sang báo cháy cấp 5, đồng nghĩa toàn lâm phần rừng.